các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Và có năng suất cao, chủ động trong các khâu nghiên cứu, thiết kế, chế tạo sản phẩm cơ khí, cơ bản đáp ứng được nhu cầu sản phẩm cơ khí của thị trường trong nước. Về xuất khẩu, giai đoạn đến năm 2020, sản lượng xuất khẩu đạt 35% tổng sản lượng ngành cơ khí, giai đoạn đến năm 2030 đạt 40%, đến năm 2035 đạt 45% tổng sản lượng ngành cơ khí.
Cụ thể, đến năm 2025, tập trung phát triển một số phân ngành cơ khí ô tô, máy nông nghiệp, thiết bị công trình, thiết bị công nghiệp và thiết bị điện, có khả năng đáp ứng cơ bản các yêu cầu của nền kinh tế và một phần xuất khẩu, đội ngũ lao động ngành cơ khí cơ bản.
Có đủ trình độ, đáp ứng nhu cầu của nền sản xuất hiện đại.
Sau năm 2025, hình thành một số tổ hợp nhà thầu tư vấn và chế tạo có khả năng làm chủ công tác thiết kế, chế tạo nhóm thiết bị phụ, gói thầu EPC của các công trình công nghiệp.
Thưa quý vị, chiều qua ngày 18 tháng 3, trên tuyến cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ đã xảy ra 4 vụ tai nạn giao thông và va chạm giao thông liên hoàn làm 3 người thiệt mạng.
Trong đó có vụ tai nạn giữa xe cứu hỏa thuộc cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy thành phố Hà Nội với xe ô tô chở khách.
Vụ tai nạn đã làm 4 chiến sĩ trên xe cứu hỏa và 2 người trên xe khách bị thương.
Một chiến sĩ đã hy sinh trong sáng nay tại bệnh viện.
Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã có công điện hỏa tốc gửi các đơn vị liên quan sau hàng loạt các vụ tai nạn giao thông này.
Để kịp thời ngăn chặn các vụ tai nạn giao thông và sự cố giao thông trên tuyến cao tốc.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đã có công điện hỏa tốc đề nghị Bộ Công an chỉ đạo công an các đơn vị.
Địa phương khẩn trương điều tra xác minh nguyên nhân, trách nhiệm của những bên liên quan trong các vụ tai nạn giao thông nói trên.
Chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông tăng cường công tác tuần tra kiểm soát và xử lý nghiêm hành vi vi phạm trật tự.
An toàn giao thông có nguy cơ cao gây tai nạn giao thông trên các tuyến cao tốc hiện nay.
Đặc biệt là các hành vi vi phạm như điều khiển xe quá tốc độ, ngược chiều giao thông, đi vào làn đường khẩn cấp.
lùi xe, dừng đỗ đón trả khách sai quy định trên đường cao tốc.
Tăng cường công tác tập huấn, diễn tập cứu hộ, cứu nạn tai nạn giao thông trên đường bộ, đường sắt, đường thủy nội địa cho các lực lượng chức năng.
Trong công điện, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cũng đề nghị Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo đơn vị quản lý khai thác tuyến đường cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ.
Cung cấp đầy đủ các thông tin, dữ liệu giám sát hoạt động phương tiện trên đường để phục vụ công tác điều tra của công an.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam và các sở giao thông vận tải tăng cường công tác khai thác dữ liệu.
Trích xuất từ thiết bị giám sát hành trình đối với xe kinh doanh vận tải bằng xe ô tô để làm cơ sở xử lý nghiêm.
Đối với các tổ chức cá nhân vi phạm quy định về trật tự an toàn giao thông.
Hôm nay, tỉnh đoàn Tuyên Quang đã tổ chức diễn đàn thanh niên khởi nghiệp và phát động ý tưởng khởi nghiệp sáng tạo.
Thanh niên nông thôn năm 2018. Chương trình nhằm khơi dậy tinh thần khởi nghiệp và tìm kiếm những ý tưởng khởi nghiệp trong lĩnh vực nông nghiệp.
Tại diễn đàn.
Nhiều câu hỏi thắc mắc liên quan đến vấn đề khởi nghiệp, lập nghiệp của đoàn viên thanh niên được các đại biểu giải đáp và trả lời đầy đủ.
Qua đó một mặt giúp các đoàn viên thanh niên tỉnh Tuyên Quang tháo gỡ khó khăn trong quá trình khởi nghiệp.
Mặt khác định hướng gợi mở cách xây dựng ý tưởng, các vấn đề liên quan để phát triển kinh tế.
Cũng tại diễn đàn, tỉnh Tuyên Quang đã trao gói tín dụng 7 tỷ đồng để hỗ trợ thanh niên Tuyên Quang khởi nghiệp.
Ban chấp hành tỉnh đoàn đã tặng bằng khen cho 10 cá nhân đã có thành tích trong phát triển kinh tế xã hội, khởi nghiệp, lập nghiệp.
Và phát động cuộc thi ý tưởng khởi nghiệp sáng tạo thanh niên nông thôn Tuyên Quang năm 2015.
Thưa quý vị, tàu 640 thuộc Hải đoàn 129 Hải quân.
Mới đây đã đưa ngư dân Huỳnh Hoàng Ân sinh năm 1983, trú tại huyện Long Điền.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu lên bờ, bàn giao cho lực lượng biên phòng và gia đình để chữa bệnh.
Trước đó, vào lúc 2 giờ 30 phút ngày 17 tháng 3, ngư dân Huỳnh Hoàng Ân khi đang cùng tàu cá BV 4796 TS.
Khai thác hải sản trên biển thì bất ngờ bị đau bụng và diễn tiến bệnh ngày một nặng hơn.
Tàu cá đã liên lạc với nhà giàn DK 1/12 xin hỗ trợ y tế. Nhận được thông tin.
Hải đoàn 129 đã phối hợp với Bộ Tư lệnh Vùng 2 Hải quân.
Nhà giàn DK 1/12 tổ chức đưa ngư dân Huỳnh Hoàng Ân lên tàu 640.
Qua thăm khám và chuẩn đoán, ngư dân Huỳnh Hoàng Ân bị đau dạ dày, đau nửa đầu.
Có triệu chứng mất nước, tăng huyết áp và cần được đưa về bờ chữa trị kịp thời.
Ngày 18 tháng 3, tàu 640 đã xuất phát, khẩn trương đưa ngư dân Huỳnh Hoàng Ân về bờ để chữa trị bệnh.
Bệnh viện Chợ Rẫy, Thành phố Hồ Chí Minh vừa thực hiện thành công một ca ghép tạng xuyên Việt cho hai bệnh nhân.
Với tim và thận được nhận từ người cho chết não chuyển vào từ Hà Nội.
Đây cũng là ca ghép tim thứ hai mà bệnh viện này tiến hành thành công.
Bệnh nhân nam 29 tuổi ở Tiền Giang bị cơ tim giãn nở và nữ sinh viên.
Tuổi, quê ở Ninh Thuận, bị chẩn đoán suy thận giai đoạn cuối.
May mắn được tiếp nhận tạng nhờ có các chỉ số phù hợp, đều có hoàn cảnh vô cùng khó khăn.
Để kịp thời cấp cứu bệnh nhân trong lúc thập tử nhất sinh với món quà vô giá này.
Bệnh viện Chợ Rẫy đã ngay lập tức huy động 30 y bác sĩ tiến hành ghép tạng cho hai bệnh nhân. Hai bệnh nhân này là hai người rất nghèo, không có điều kiện để thực hiện ca ghép tạng ở tại bệnh viện cũng như là việc theo dõi điều trị các cái loại thuốc chống thải ghép sau này. Tuy nhiên, vì mục tiêu nhân đạo và vì sứ mệnh rất cao cả của ngành y, đó là phục vụ cứu người.
Cho nên bệnh viện Chợ Rẫy cũng đã đứng ra để dàn xếp các chi phí cho các trường hợp ghép tạng này. Các bác sĩ chỉ có tối đa 6 tiếng đồng hồ sau khi phẫu thuật lấy tim và thận của bệnh nhân chết.
Não ngoài Hà Nội đưa vào thành phố Hồ Chí Minh, nên mọi việc từ vận chuyển đến bảo quản phải được.
Tính toán hợp lý. Sau khi phẫu thuật, đến nay sức khỏe bệnh nhân đã bắt đầu ổn định. Đây là.
Niềm vui và hạnh phúc lớn lao cho gia đình bệnh nhân.

Theo các chuyên gia y tế, ghép tim được xem là kỹ thuật khó nhất trong ngành ghép tạng. Sự khó khăn.
Càng tăng gấp bội với nguồn hiến từ người chết não bởi yêu cầu khẩn trương, chuyên sâu, cần sự.
Phối hợp của nhiều nguồn lực mới mang lại hiệu quả.
Nhất cho bệnh nhân. Thưa quý vị, như truyền hình nhân dân đã đưa tin, liên quan đến vụ ngộ độc rượu xảy ra trong một gia đình.
Tại bản Trà Lắn, xã Hữu Lập, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An, khiến 3 người tử vong, một người nguy kịch và.
Ngày 12 tháng 3 vừa qua, theo kết luận điều tra cho thấy trong rượu có chứa hợp chất từ cây lá ngón.
Sau khi nhận được thông tin, Sở Y tế Nghệ An đã chỉ đạo Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh.
Đoàn cán bộ lên địa bàn huyện Kỳ Sơn để điều tra giám sát. Mẫu rượu mà các nạn nhân uống đã được gửi ra viện kiểm.
Nghiệm an toàn vệ sinh thực phẩm quốc gia để tiến hành xét nghiệm. Kết quả kiểm nghiệm của Viện.
Kiểm nghiệm an toàn vệ sinh thực phẩm quốc gia cho thấy nguyên nhân gây ra vụ 4 người ngộ độc.
Trong đó 3 người tử vong tại bản Trà Lắn, xã Hữu Lập, huyện Kỳ Sơn là chất câu min. Đây là hợp.
Chất có trong cây lá ngón. Comin là một trong những thành phần tạo nên alkaloid có trong cây lá.
Ngón, giống như gensenisin, gensamidin, gensemosonin. Trưa nay tại điểm bán xăng dầu đã dừng hoạt.
Động trên địa bàn xã Đông Hưng, huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng đã xảy ra một vụ nổ.
Khiến một người thiệt mạng và một người khác bị thương nặng. Nạn nhân thiệt mạng được xác định là.
Ông Trung Thành Vân, 42 tuổi, ở khu dân cư Hòa Bình 2, phường Tràng Minh, quận Kiến An, thành phố Hải.
Phòng. Nạn nhân bị thương là anh Nguyễn Xuân Nhất, 31 tuổi, ở khu 1, thị trấn Tiên Lãng, thành phố.
Hải Phòng bị thương tích rất nặng, được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện. Thông tin ban đầu, cửa hàng.
Xăng dầu của anh Hoàng Anh Tuấn trên địa bàn xã Đông Hưng, huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng.
Dừng hoạt động từ tháng 7 năm 2013. Đến sáng ngày 19 tháng 3, anh Tuấn gọi hai người thu mua.
Sắt vụ này để bán hai bồn xăng dầu cũ, mỗi bồn khoảng 10 mét khối. Khi các nạn nhân dùng đèn khò.
Nắp bồn xăng, cặn xăng ở trong bồn đã bắt lửa, gây nổ khiến hai người văng xa khoảng 10 mét.
Hiện công an huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng cùng các lực lượng chức năng đang điều tra làm rõ vụ.
Việc. Trong phần tin quốc tế, nhiều nghị sĩ Anh đề nghị trì hoãn thời hạn rời khỏi EU.
Vụ điệp viên Skripal, Nga yêu cầu nước Anh chứng minh hoặc.
Đưa ra lời xin lỗi. Thưa quý vị, đa số các nghị sĩ thuộc Ủy ban giám sát vấn đề Brexit của
Quốc hội nước Anh vừa đề xuất trì hoãn thời điểm nước Anh chính thức rời khỏi Liên minh châu Âu EU.
Đồng thời kéo dài thời kỳ chuyển đổi để có thêm thời gian điều chỉnh những thay đổi hành chính.
Các nghị sĩ ủng hộ đề xuất trì hoãn thời điểm Anh rời khỏi EU cho rằng vấn đề quyền công dân đường.
Biên giới Bắc Ireland và việc định hình tương lai quan hệ kinh tế giữa Anh và EU sẽ là các chủ.
Trương chính trong thời gian đàm phán từ nay đến tháng 10 năm 2018. Cho tới nay, các bên vẫn chưa.
Đạt được đồng thuận trong một số vấn đề, trong đó có tương lai đường biên giới Ireland. Điều này làm.
Dấy lên hoài nghi liệu các chi tiết về quan hệ đối tác giữa Anh và EU có đạt được trước thời hạn.
Chót vào tháng 10 năm 2018 hay không. Do vậy, các nghị sĩ cho rằng có thể phải kéo dài thời hạn.
Chót để Anh rời khỏi EU nhằm đảm bảo tiến trình đàm phán sẽ không bị rơi vào thời kỳ chuyển đổi.
Đề xuất trên cũng vấp phải sự phản đối của nhóm các nghị sĩ bảo thủ trong ủy ban và cho rằng điều.
Này sẽ đi ngược lại nguyện vọng của người dân Anh và có thể khiến tiến trình Brexit bị trì hoãn vô thời hạn.
Nga vừa đưa ra lời tuyên bố nước Anh phải sớm đưa ra bằng chứng về cáo buộc Nga đã đứng đằng sau vụ.
Đầu độc cựu điệp viên hai mang Sergei Skripal và con gái của ông này, hoặc là phải đưa ra lời xin lỗi nước Nga.
Phát biểu tại cuộc họp báo ở Moscow.
Người phát ngôn của Tổng thống Nga, ông Dmitry Peskov nhấn mạnh các cáo buộc của Anh về vụ.
Đầu độc cựu điệp viên hai mang Sergei Skripal là khó hiểu, vô căn cứ và mang tính vu khống.
Trước đó, Tổng thống Nga Vladimir Putin cũng khẳng định những cáo buộc cho rằng Moscow đứng.
Sau vụ việc tại thành phố Salisbury của Anh là vô căn cứ và Nga sẵn sàng hợp tác với London.
Để làm sáng tỏ vụ việc này. Trong khi đó, Ngoại trưởng các nước Liên minh châu Âu EU họp tại.
Bruxelles, Bỉ ngày hôm nay đã bày tỏ sự đoàn kết với London và kêu gọi Nga trả lời các.
Câu hỏi trong cuộc điều tra của Anh về vụ đầu độc ông Skripal. Tuyên bố được các ngoại trưởng EU.
Đưa ra nhấn mạnh EU hoan nghênh cam kết của Anh hợp tác chặt chẽ với tổ chức cấm vũ khí hóa học.
Trong việc hỗ trợ điều tra vụ đầu độc. Liên quan đến khủng hoảng tại Syria.
Nga vừa cho biết hoạt động sơ tán dân chúng tại Đông Guta vẫn đang tiếp tục.
Người dân sơ tán đều đã được phân phát thực phẩm, nước uống và các đồ dùng thiết yếu.
Đại diện Trung tâm Nga về hòa giải các bên xung đột Syria, Thiếu tướng Vladimir Zolotukhin cho.
Biết, trong thời gian áp dụng các lệnh ngừng bắn nhân đạo đã có 73.000 người dân rời khỏi Đông.
Ghouta. Một số nhóm vũ trang cũng đồng ý rút khỏi khu vực này. Sau khi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Ngày 24 tháng 2 thông qua nghị quyết 2401 kêu gọi ngừng bắn ở Syri theo sáng kiến của phía Nga.
Tại Đông Guta từ ngày 27 tháng 2 áp dụng lệnh ngừng bắn nhân đạo 5 giờ mỗi ngày.
Trong những ngày đầu tiên, lệnh ngừng bắn này đã bị phá vỡ do các nhóm vũ trang bắn phá khu vực.
Hành lang nhân đạo và không cho người dân rời khỏi Đông Ghouta, nhưng sau đó tình hình tại đây đã dần.
Được ổn định, ngày 13 tháng 3, Bộ Quốc phòng Nga thông báo ngừng bắn tại thành phố Duma, giúp sơ.
Tán nhiều dân thường đến những khu vực do quân đội chính phủ Syria kiểm soát. Thưa quý vị, một tổng
Thống mạnh mẽ, một nước Nga mạnh mẽ. Khẩu hiệu tranh cử này đã giúp đương kim Tổng thống Nga.
Vladimir Putin giành chiến thắng trong cuộc bầu cử tổng.
Thống năm 2018, ông Putin đã tiếp tục nhận được trọn vẹn niềm tin và hy vọng.
Từ tất cả người dân nước Nga. Với chiến thắng cách biệt và đầy thuyết phục, đương kim Tổng thống Nga.
Vladimir Putin cho thấy mình không chỉ là một nhà lãnh đạo uy tín mà còn là biểu tượng tinh thần.
Của nước Nga thế kỷ 21. Trong nhiệm kỳ mới, ông Putin có khá nhiều việc phải làm để đưa nước Nga.
Vững bước trên con đường phát triển, có khả năng tự quyết định tương lai của mình. Trước mắt là hàng.
Loạt thách thức.
To lớn về đối nội và đối ngoại, từ kinh tế đến chính trị. Việc triển khai hoạt động hợp tác đối ngoại của Nga.
Với các tổ chức châu Âu sẽ gặp nhiều khó khăn do nhiều bất đồng lâu nay. Nước Nga với thế và lực đang gia tăng.
Sẽ kiên quyết bảo vệ lợi ích của mình ở những khu vực ảnh hưởng truyền thống, trong khi Mỹ và phương Tây lại không muốn chấp nhận.
Thực tế sự lớn mạnh của nước Nga. Do đó, khả năng cải thiện quan hệ căng thẳng hiện nay giữa Nga với phương Tây vẫn còn xa vời.
Cương lĩnh tranh cử của ông Putin và những hướng đi chính trong chính sách đối nội và đối ngoại của Nga những năm sắp tới.
Đã được thể hiện rõ trong thông điệp liên bang 2018 và bây giờ là lúc ông Putin bắt tay vào thực hiện các cam kết.
Để hoàn thành sứ mệnh to lớn mà người dân Nga với niềm tin và hy vọng đã trao gửi cho ông.